Để đối phó với diễn biến thời tiết bất thường, khô hạn và xâm nhập mặn.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa yêu cầu các đơn vị địa phương thực hiện các giải pháp phòng chống.
Hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn nhằm bảo đảm nguồn nước phục vụ sản xuất nông nghiệp.
và nước sinh hoạt trên địa bàn thành phố trong mùa khô năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Thành phố sẽ cho kiểm tra nguồn nước, tăng cường tích trữ nước trong các ao hồ, sông.
Kênh rạch, chủ yếu điều tiết sử dụng nước hiệu quả, phù hợp với khả năng nguồn nước cho từng thời đoạn.
Đồng thời xây dựng kế hoạch cấp nước cho sinh hoạt, dịch vụ, công nghiệp.
Sản xuất nông nghiệp mùa khô năm 2019-2020 hợp lý, bố trí diện tích và cơ cấu.
Thời vụ gieo trồng phù hợp với năng lực nguồn nước hiện có.
Tiết kiệm nguồn nước để đề phòng hiện tượng mùa khô và hạn hán kéo dài.
Thành phố cũng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ thi công xây dựng các công trình thủy lợi.
Các công trình cấp nước hiện nay tuy mới vào đầu mùa khô.
Song tình trạng xâm nhập mặn đang gia tăng tại khu vực Nam Bộ và Nam Trung Bộ.
Dự báo năm nay hạn hán và xâm nhập mặn sẽ còn khốc liệt hơn đợt hạn mặn lịch sử năm 2000.